Tất cả 9 trên 9 thành viên Hội đồng Kiểm tra Nhà nước đã chấp thuận kết quả nghiệm thu có điều kiện.
Đưa công trình đường sắt đô thị Hà Nội tuyến Cát Linh Hà Đông vào khai thác giai đoạn đầu.
Việc chấp thuận của Hội đồng Kiểm tra Nhà nước dựa trên căn cứ các quy định pháp luật hiện hành.
Về công tác nghiệm thu công trình xây dựng, công tác kiểm tra kết quả nghiệm thu.
Căn cứ các báo cáo của chủ đầu tư dự án là Bộ Giao thông Vận tải, các chủ thể tham gia vào công trình.
Báo cáo kết quả khắc phục các tồn tại trong quá trình thực hiện dự án.
Kết quả nghiệm thu hoàn thành công trình của chủ đầu tư, báo cáo đánh giá của tổ chuyên gia.
Cũng như kết quả kiểm tra hiện trường.
Trước đó vào sáng ngày 29 tháng 10, Hội đồng Kiểm tra Nhà nước đã tổ chức kiểm tra công tác.
Chuẩn bị vận hành khai thác thực hiện.